Trong những năm vừa qua, nhiều địa phương ở vùng miền núi dân tộc tỉnh Nghệ An luôn chú trọng đầu tư khai thác vốn quý dân gian.
Khôi phục lại những hoạt động văn hóa mang đậm bản sắc dân tộc.
Và tiêu biểu cho phong trào đó là câu lạc bộ bảo tồn văn hóa Thái ở xã Châu Tiến, huyện Quỳ Châu.
Cứ vào cuối tuần, các thành viên trong câu lạc bộ bảo tồn văn hóa Thái, xã Châu Tiến, huyện Quỳ Châu.
Lại tập trung về nhà văn hóa cộng đồng bản Hoa Tiến để cùng nhau giao lưu, tập luyện các làn điệu dân ca, dân vũ Thái cho lớp trẻ.
Thành viên trong câu lạc bộ có độ tuổi khác nhau, cao tuổi nhất đã thất thập cổ lai hy, xưa nay hiếm.
Trẻ tuổi nhất đang ở độ tuổi trăng tròn, nhưng họ đều có chung đam mê các làn điệu dân ca, dân vũ Thái.
Thời gian qua, tôi đã cùng tham gia dạy cho các thành viên trong câu lạc bộ những gì mình biết về nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc Thái.
Tôi cũng mong muốn câu lạc bộ luôn mãi được duy trì và phát triển ngày càng sâu rộng đến các bản làng khác.
Nhận thấy một số làn điệu dân ca dân vũ, các hoạt động văn hóa dân gian của dân tộc Thái có nguy cơ mai một.
Nghệ nhân Lò Đức Mậu, chủ nhiệm câu lạc bộ bảo tồn văn hóa Thái và những người yêu văn hóa Thái ở xã Châu Tiến đã thành lập ra câu lạc bộ.
Sau 5 năm thành lập, đến nay đã thu hút 40 thành viên tham gia với nhiều lứa tuổi khác nhau.
Để là phát huy là câu lạc bộ ngày càng là phát triển thì.
Ban là cán sự của câu lạc bộ luôn luôn là học hỏi là và là sưu tầm những là tài liệu cổ để là học tập cho là hội viên.
Để là nắm được các nội dung, các làn điệu của là dân tộc Thái để bảo tồn và phát huy bản sắc dân tộc Thái.
Đến nay trên địa bàn huyện Quỳ Châu đã phát triển được 3 câu lạc bộ bảo tồn văn hóa dân tộc Thái.
Các câu lạc bộ còn tham gia các hoạt động văn hóa giao lưu quần chúng, phục vụ du khách đến tham quan các điểm du lịch cộng đồng trên địa bàn.
Quỳ Châu là huyện miền núi nằm ở phía tây bắc tỉnh Nghệ An, có đồng bào dân tộc Thái chiếm tới 80%.
Việc bảo tồn, lưu giữ bản sắc văn hóa dân tộc là một trong những nhiệm vụ quan trọng, góp phần bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa của địa phương.
Cũng như phát triển phong trào văn hóa văn nghệ tại cơ sở.